Hôm nay đã là ngày thứ 11 thành phố Hà Nội thực hiện giãn cách theo nguyên tắc chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các biện pháp phòng chống dịch được siết chặt với ưu tiên cao nhất là đảm bảo an toàn, không để dịch lây lan trên diện rộng.
Lượng người ra đường đã ít hơn, nhưng theo ghi nhận của phóng viên thì tranh thủ đường vắng không ít người đã cố tình vi phạm luật giao thông.
7 giờ sáng tại ngã tư Nguyễn Hoàng, Phạm Hùng.
Chỉ trong vòng chưa đầy 10 phút đã ghi nhận hàng chục trường hợp vi phạm giao thông.
Phổ biến nhất là vượt đèn đỏ, thậm chí xe vi phạm còn xếp thành đoàn nối đuôi nhau.
Thống kê của Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội cho thấy, trong vòng 10 ngày đầu thực hiện giãn cách.
Đã ghi nhận hơn 300 trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Con số này khá.
Cao so với mật độ phương tiện tham gia giao thông trong tình hình thực tế hiện nay.
Đối với những trường hợp vi phạm, đơn vị đã tiến hành lọc hình ảnh và lưu lại dữ liệu vi phạm.
Thiết lập hồ sơ để xử lý sau khi hết thời gian giãn cách.
Trong thời gian thực hiện giãn cách thì lực lượng cảnh sát giao thông cũng sẽ phối hợp với các lực lượng.
Tại các chốt kiểm dịch cũng như là qua các hệ thống giám sát.

Lưu lượng phương tiện tham gia trên địa bàn hiện tại để cũng góp phần để cho người tham gia giao thông thì cũng thuận tiện hơn và cũng để làm giảm vi phạm giao thông.
Cùng với đó, phòng cảnh sát giao thông cũng tăng cường hệ thống camera giám sát.
Phạt nguội các vi phạm, đồng thời phối hợp với các cơ quan báo chí đẩy mạnh tuyên truyền.
Khuyến cáo người dân trong quá trình tham gia giao thông đảm bảo an toàn và phòng chống dịch bệnh.